Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày và đêm nay 17 tháng 8.
Miền Bắc tiếp tục có mưa diện rộng, cùng cảnh báo lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Đợt mưa lớn ở miền Bắc dự báo sẽ tiếp diễn trong nốt ngày và đêm nay.
Trong đó vùng trọng tâm mưa sẽ là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ, Bắc Giang.
Sang Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình với lượng từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 60 mm.
Các nơi khác ở miền Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội, lượng mưa khoảng 10 đến 30 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét ở vùng núi thuộc các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Bắc Giang, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Người dân cần chú ý cảnh giác.